Để tăng cường hiệu quả phòng chống và miễn dịch Covid-19, hai tỉnh miền Tây là Đồng Tháp và Cần Thơ.
Vừa ban hành kế hoạch tiêm phòng vaccine COVID-19 liều bổ sung và liều nhắc lại mũi ba.
Tại thành phố Cần Thơ, thời gian triển khai từ tháng 12 năm 2021 đến tháng 6 năm sau.
Liều bổ sung sẽ ưu tiên tiêm trước cho người từ 50 tuổi trở lên bị suy giảm miễn dịch vừa và nặng.
Liều nhắc lại mũi 3 ưu tiên cho người có bệnh nền, người trực tiếp xét nghiệm.
Chăm sóc điều trị bệnh nhân covid mười chín, nhân viên y tế.
Dự kiến trong tháng 12 này sẽ triển khai thêm 5.400 liều bổ sung và 6.100 liều nhắc lại mũi ba.
Tùy theo tình hình phân bổ vaccine, Cần Thơ có kế hoạch tiêm mũi 3 cho 930.000 người trong những tháng kế tiếp.
Còn tại Đồng Tháp, Ủy ban nhân dân tỉnh này cũng vừa có văn bản đề nghị Bộ Y tế.
Cục Y tế dự phòng xem xét chấp thuận cho địa phương thực hiện rút ngắn thời gian tiêm liều nhắc lại.
Đối với vaccine phòng covid mười chín.
Cụ thể, khoảng thời gian từ mũi cuối cùng của liều cơ bản, liều bổ sung đến liều nhắc lại.
Sẽ được rút xuống còn 4 tháng thay vì 6 tháng như hiện nay.
Dự kiến đến ngày 18 tháng 12, tỉnh Đồng Tháp sẽ hoàn thành tiêm mũi 2 vaccine phòng covid mười chín.
Cho người dân trên địa bàn.
và những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình an ninh ngày mới sáng ngày hôm nay